Sự chủ quan mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản có giá trị đã tạo cơ hội cho kẻ gian thực hiện hành vi phạm tội.
Tại An Giang, lợi dụng điều này, một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân lấy đi chiếc xe máy bên trong có chứa khối tài sản lên đến hơn 500 triệu đồng.
Sau một thời gian theo dõi mật phục, công an huyện Tịnh Biên đã bắt giữ thành công nhóm đối tượng trên và thu hồi các tài sản có liên quan.
Sáng ngày 27 tháng 5, bà Huỳnh Thị Hạnh, sinh năm 1964, trú tại ấp Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, sau khi mua bán trở về đã để xe máy ở trước cửa nhà nhưng quên chìa khóa trên xe.
Khoảng 10 phút sau, hai đối tượng lạ mặt lẻn vào lấy xe chạy đi. Được biết trong cốp xe bị mất trộm chứa lắc tay vàng 24 carat cùng số tiền hơn 530 triệu đồng.
Tiền tôi để trong cốp xe, bởi vì nhà tôi không có tủ mà không có gì để cất kín đáo đồng tiền đó.
Thành ra tôi muốn người đâu của đó nên tôi mới để trong cốp xe.
Như vậy. Đối tượng lợi dụng xung quanh đó là không có người, không có nhà dân nhiều đó, hoặc là người dân đi ruộng rồi bỏ xe là không có trong tầm kiểm soát được.
Cho nên là đối tượng lợi dụng đó mà thực hiện hành vi trộm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Tịnh Biên đã tiến hành rà soát các đối tượng nghi vấn trên địa bàn, phối hợp với Công an huyện Tri Tôn điều tra mở rộng.
Đến ngày 3 tháng 6, công an huyện đã bắt giữ được hai đối tượng trực tiếp trộm xe.
Là Nguyễn Văn Đãng, sinh năm 1997, trú tại xã An Tức, huyện Tri Tôn.
Và Châu Văn, sinh năm 2003, cư trú tại xã Văn Giáo, huyện Tịnh Biên.
Tại cơ quan công an, Đảng và Văn khai nhận đã chia tiền cho ba đối tượng trú tại huyện Tịnh Biên là Huỳnh Huy Huyền, Nguyễn Văn Nghĩa và Châu Long.
Các đối tượng dùng tiền trộm được mua các tài sản như điện thoại, trang sức vàng và dùng để ăn chơi tiêu xài.
Riêng chiếc xe mô tô trộm được, đối tượng Đãng mang đi tiêu thụ tại một tiệm cầm đồ ở thành phố Châu Đốc thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Các đối tượng liên quan cũng bị tạm giữ ngay sau đó.
Cũng nhờ tất cả công an huyện, xã và các cơ quan, các ngành thì tận tình giúp đỡ cho nên tôi mới kiếm được một số tài sản ngày hôm nay.
Bà con trên địa bàn của chúng ta cũng nên tăng cường cái công tác phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không riêng gì cái chuyện mà.
Mất tài sản mà nó còn ảnh hưởng đến cái tính mạng của mình khi đối tượng nó biết được có số tiền lớn trong xe.
Thì nó sẽ thực hiện cái hành vi phạm tội có khả năng là nghiêm trọng hơn.
Lời cảm ơn của người dân khi nhận lại tài sản như thêm niềm tin và động lực cho cán bộ chiến sĩ tiếp tục cống hiến.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Xong, sự việc trên tiếp tục là hồi chuông cảnh báo cho người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Trong việc quản lý tài sản.